Theo thống kê của Ủy ban nhân dân huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng, trong những ngày nghỉ lễ vừa qua.
Đảo Cát Bà đã đón khoảng 127 lượt khách tới tham quan, nghỉ dưỡng và du lịch.
Tăng trên 27% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Hoạt động du lịch trên đảo trong dịp nghỉ lễ cơ bản diễn ra an toàn trật tự.
Theo ước tính của Ủy ban nhân dân huyện Cát Hải, mùa du lịch năm nay.
Đảo Cát Bà có thể đón 2,7 triệu người, trung bình sẽ có khoảng 10.000 người đến Cát Bà một ngày.
Tại các cơ sở lưu trú và nhà hàng cũng sẽ công khai các số điện thoại của lãnh đạo huyện.
Và thanh tra Sở Du lịch Hải Phòng để du khách kịp thời phản ánh những vấn đề nảy sinh khi đi du lịch tại đảo Cát Bà.